Thưa quý vị, nâng hạng thị trường chứng khoán là một trong những mục tiêu lớn mà chính phủ Việt Nam đang hướng tới.
Mục tiêu này đã được đưa vào đề án cơ cấu lại thị trường chứng khoán và thị trường bảo hiểm đến năm 2020.
Và định hướng đến năm 2025, đồng thời cũng đã được đưa vào chiến lược phát triển thị trường chứng khoán đến năm 2030.
Thời gian qua, cơ quan quản lý đã đang đặt quyết tâm cao để thúc đẩy, rút ngắn lộ trình nâng hạng của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Thị trường chứng khoán là kênh huy động vốn hữu hiệu cho nền kinh tế.
Thị trường này đã đạt mức vốn hóa khoảng 247 tỷ đô la Mỹ, tương đương khoảng 57% GDP vào năm 2020.
Và thậm chí từng đạt kỷ lục 93% GDP vào năm 2000.
thị trường chứng khoán đã đảm bảo thị trường được minh bạch hơn và đảm bảo thị trường sát mấy cả kế hoạch hoạt động của doanh nghiệp hơn
Quan đến vấn đề là thao túng giá thì quá quá trình đó.

Trường hợp đấy đảm bảo thị trường nó được minh bạch hơn và đảm bảo là cái thị trường nó sát với cả cái hoạt động của doanh nghiệp hơn. Quy định về thị trường ngày càng được hoàn thiện hơn. Việc nâng hạng.
Thị trường chứng khoán sẽ là lực đẩy đáng kể cho thị trường vốn Việt Nam.
Nâng hạng, các doanh nghiệp sẽ có nhiều cơ hội hơn để tiếp cận dòng vốn đầu tư. Thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ tăng tính hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Và đón nhận dòng vốn lớn từ các quỹ đầu tư trên thế giới.
Ngân hàng Thế giới ước tính việc nâng hạng thị trường chứng khoán.
Có thể mang lại tới 25 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư mới từ các nhà đầu tư quốc tế vào thị trường Việt Nam cho tới năm 2030.
Theo đánh giá của các tổ chức xếp hạng và các định chế tài chính quốc tế lớn.
Việt Nam đã có nhiều cải thiện và đạt được nhiều tiêu chí quan trọng.
Tuy nhiên, hiện có hai nhóm vấn đề trọng yếu cần tập trung cải thiện.
Và có những biện pháp tháo gỡ nhằm tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Tham gia vào thị trường chứng khoán trong thời gian tới.
Đó là yêu cầu ký quỹ trước giao dịch, pre-funding và giới hạn sở hữu nước ngoài.
Trước đây yêu cầu các nhà đầu tư nước ngoài phải ký quỹ 100% trước giao dịch.
Tuy nhiên, hiện nay Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đang trình Chính phủ.
Để giảm tải việc ký quỹ, tháo gỡ vướng mắc cho nhà đầu tư.
Hiện nay theo quy định hiện hiện hành.
Thì tất cả các nhà đầu tư khi tham gia vào thị trường phải thực hiện ký quỹ là 100% tiền.
Hiện nay để tháo gỡ những cái khó khăn.
Còn một số cái vướng mắc liên quan đến các nhà đầu tư nước ngoài.
Ủy ban chứng khoán đã trình Bộ Tài chính.
Để cho phép sửa đổi một thông tư sửa nhiều thông tư liên quan.
Cái việc mà các nhà đầu tư có tổ chức là nước ngoài.
Thì không phải áp dụng cái quy định về giao dịch ký quỹ 100% tiền.
Việc không ký quỹ sẽ tạo điều kiện cho nhà đầu tư.
Nhưng để bảo đảm an toàn cho công ty chứng khoán Việt Nam.
Sẽ cần có điều kiện ràng buộc để bảo đảm cho các giao dịch đến từ các nhà đầu tư nước ngoài.
Ủy ban chứng khoán nhà nước sẽ chỉ cho một số các công ty chứng khoán.
Có đủ cái tiềm lực về tài chính.
Quy mô về vốn chủ sở hữu cũng như về hệ thống quản trị rủi ro tốt.
Và sẽ xếp hạng tín nhiệm chẳng hạn.
Lúc đó các nhà đầu tư nước ngoài sẽ giao dịch tập trung ở những cái công ty trong bảng xếp hạng tín nhiệm đấy.
Đồng thời là mỗi công ty cũng phải tự xây cho mình một bộ khung quản trị rủi ro.
Và một cái khẩu vị rủi ro trong cái việc là quản trị danh mục của các nhà đầu tư nước ngoài.
Khi mà họ không ký quỹ.
Thì đấy là nó sẽ dựa vào thứ nhất là cái tài sản đảm bảo.
Tức là các cái chứng khoán mà các nhà đầu.
Tư là đang có ở tài khoản công ty chứng khoán.
Cái thứ hai, các công ty chứng khoán cũng phải xếp hạng tín nhiệm của các nhà đầu tư nước ngoài đó.
Thủ tướng Chính phủ đã nêu rõ, năm 2024, Việt Nam sẽ tiếp tục giữ vững ổn định vĩ mô.
Bảo đảm các cân đối lớn, giữ vững ổn định chính trị xã hội để nhà đầu tư yên tâm.
Đồng thời nhấn mạnh quyết tâm nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam.
Từ cận biên lên mới nổi trong năm 2022.
Mục tiêu nâng hạng từ thị trường chứng khoán Việt Nam nói chung sẽ thuận lợi.
Sẽ tăng tính hội nhập toàn cầu, nâng tầm thị trường Việt Nam và vị thế quốc tế.
Việc nâng hạng thị trường chứng khoán còn gắn với câu chuyện Việt Nam đang định hướng.
Thành lập một trung tâm tài chính quốc tế.
Đây là một phần lớn trong chiến lược phát triển quốc gia của Việt Nam.